Ngày 30 tháng 3, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tiếp nhận ủng hộ công tác phòng chống dịch COVID-19.
Từ Đài Tiếng Nói Việt Nam, Tập đoàn Tân Á Đại Thành, Công ty Điện toán Việt Nam và Công ty Panasonic Việt Nam.
Tiếp nhận gần 3 tỷ từ các cơ quan, đơn vị, công ty, đồng chí Trần Thanh Mẫn khẳng định.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam sẽ phân bổ nguồn ủng hộ về đúng địa chỉ.
Để công tác cứu trợ bảo đảm kịp thời.
Những nghĩa cử cao đẹp này sẽ góp phần chia sẻ cùng Đảng và Nhà nước.
trong lúc đất nước đang gặp nhiều khó khăn do phải tập trung phòng chống dịch bệnh covid mười chín
Cũng trong chiều ngày 30 tháng 3, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Cũng đã tiếp nhận thêm khoảng 400 triệu đồng và 5 tấn gạo từ các công ty câu lạc bộ.